Theo bản tin của Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh COVID-19 tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 4 tháng 6.
Việt Nam có 80 ca mắc mới từ bệnh nhân số 8116 đến 8195, ghi nhận ở trong nước tại Bắc Giang 44 ca.
Bắc Ninh 23 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hà Nội 2 ca.
Như vậy, tính từ 12 giờ ngày 4 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 6.657 ca được ghi nhận trong nước và 1.538 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.087 ca.